Tin an ninh trật tự.
Hôm nay, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Nguyễn Thị Ngọc Dung, sinh năm 1984, trú quận 12 để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Dung là thủ phạm gây ra cái chết cho người phụ nữ sinh năm 1997, quê ở Long An, buôn bán rau cùng mẹ trong chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Vào trưa ngày 30 tháng 9, người dân phát hiện Dung điều khiển xe máy chở nạn nhân vào bãi xe đầu kéo ở chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức.
Một lúc sau người dân phát hiện nạn nhân gục trong vũng máu, riêng Dung lấy xe tay ga bỏ đi. Người dân đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Sau khi sát hại nạn nhân, Dung đã lấy của nạn nhân chiếc iPhone 14 Pro Max, một đôi bông tai vàng và khoảng 15 triệu đồng, sau đó lẩn trốn.
Lực lượng công an đã bắt được Dung vào chiều cùng ngày. Bước đầu Dung khai nạn nhân có nợ nần Dung khiến hai bên nảy sinh mâu thuẫn.
Ngoài hành vi giết người, Công an tp Thủ Đức đang xem xét xử lý Dung về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong, 4 người bị thương trên quốc lộ 20 thuộc địa phận tỉnh Đồng Nai.
Thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu tài xế Hoàng Văn Tính, 37 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế, lái xe khách giường nằm nhà xe Thành Bưởi gây ra vụ tai nạn trên, khai đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước bằng lái xe 3 tháng.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, vào khoảng 2 giờ 40 phút sáng ngày 30 tháng 9.
Tài xế Hoàng Văn Tính điều khiển xe ô tô khách biển số 50F 00483 lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tài xế Tính vượt trái xe tải loại 1 tấn chạy cùng chiều phía trước nhưng đã tông vào phía sau xe này.
Sau khi va vào xe tải, xe Thành Bưởi mất lái, lao sang trái, đâm vào xe khách Hải Đăng 16 chỗ do tài xế Nguyễn Văn Cảnh, 33 tuổi điều khiển, chạy chiều ngược lại.
Đang chở 9 hành khách từ tỉnh Bình Thuận đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả làm tài xế Nguyễn Văn Cảnh và ba hành khách tử vong tại chỗ, bốn hành khách bị thương.
Tuy nhiên đến nay có thêm một nạn nhân bị thương đã tử vong, nâng tổng số người chết là 5 người.
Sau khi gây ra tai nạn, đến 8 giờ sáng cùng ngày, tài xế Hoàng Văn Tính đã đến công an huyện Định Quán trình diện.
Cũng theo khai nhận của tài xế Hoàng Văn Tính, thời điểm lái xe gây ra tai nạn.
Tính đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước bằng lái xe 3 tháng về hành vi điều khiển xe ô tô khách chạy quá tốc độ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, tạm giữ tài xế Hoàng Văn Tính.
Đồng thời mở rộng để làm rõ trách nhiệm của chủ xe và những người liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các lực lượng chức năng vừa giải cứu thành công hai mẹ con.
Sau hơn 5 năm bị bán sang Trung Quốc làm vợ.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn.
Của một người phụ nữ tố cáo Hoàng Thị Lên đã có hành vi lừa bán hai mẹ con chị gái của người phụ nữ này sang Trung Quốc làm vợ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 17 tháng 9, các lực lượng đã giải cứu thành công hai mẹ con nạn nhân.
Và đưa về Đắk Lắk đoàn tụ với gia đình.
Tại cơ quan công an, Hoàng Thị Lên khai nhận đầu năm 2018, Lên cùng với Cơ sinh sống tại Trung Quốc.
Đã rụ rỗ đưa hai mẹ con nạn nhân vượt biên bán cho một người đàn ông Trung Quốc với giá là 4.000 nhân dân tệ.
Thưa quý vị, giờ đây chỉ cần có tài khoản định danh điện tử trên ứng dụng VNeID vào bất cứ thời gian.
Địa điểm ở đâu, công dân cũng có thể tham gia tố giác tội phạm mà không phải trực tiếp đến cơ quan công an xã.
Phường, thị trấn hay gọi điện thoại, gửi thư đến cơ quan chức năng để cung cấp thông tin.
Đó là một trong những tiện ích mà người dân được thụ hưởng khi sử dụng tính năng tố giác tội phạm trên ứng dụng VNeID.
Và được Bộ Công an phát triển với mục tiêu xây dựng đây là kênh tố giác tội phạm.
Nhanh chóng, hiệu quả.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn nhiều người dân chưa biết đến tính năng quan trọng này nên là tỷ lệ sử dụng vẫn còn thấp.
Hiện lực lượng công an cơ sở cũng đang triển khai tổ chức nhiều hoạt động tuyên truyền, vận động đến từng người dân.
Biết và hiểu về cách sử dụng tính năng hữu ích này.
Qua thống kê trên địa bàn phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Số lượng công dân gửi thông tin tố giác tội phạm thông qua ứng dụng VNeID về hệ thống tiếp nhận vẫn đang rất hạn chế.
Nhiều người dân dù đã cài đặt ứng dụng, có tài khoản định danh và được tuyên truyền về những tiện ích có trên ứng dụng.
Thế nhưng vẫn chưa sử dụng tính năng này.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Minh Lâm, 22 tuổi, trú xã An Nghiệp, huyện Tuy An về tội giết người. Theo cáo trạng, vào tối ngày 15 tháng 1 năm 2023, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tuy An gồm 3 đồng chí thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực thị trấn Chí Thạnh.
Thì phát hiện Nguyễn Minh Lâm điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, nẹt bô xe nổ to, có dấu hiệu thay đổi kết cấu xe.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng trong tổ công tác ra hiệu lệnh cho Lâm dừng xe để kiểm tra. Lâm không chấp hành mà tăng ga, điều khiển xe tông trực diện, làm đồng chí Hùng tổn thương cơ thể lên tới 66.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đang điều tra truy bắt nhóm đối tượng xông vào một cửa hàng dùng gậy và dao tấn công hai người.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh hai người, một nam một nữ đang ở trong một cửa hàng trên phố Ngọc Lâm.
Thì bất ngờ có 2 đến 3 đối tượng, một người mặc áo xôm công nghệ, một đối tượng đầu trọc, cầm gậy và dao lao vào tấn công.
Vụ việc diễn ra trong khoảng thời gian chưa đầy một phút, các đối tượng sau đó nhanh chóng bỏ chạy.
Hai nạn nhân bị thương được đưa đi bệnh viện. Vụ việc được cho là xảy ra vào chiều ngày hôm qua, 30 tháng 9.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản, hai đối tượng Đinh Văn Tiến và Đinh Ngọc Hoàng vừa bị công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Hai đối tượng trên là thủ phạm gây ra vụ cướp giật điện thoại iPhone 11 Pro Max của một cháu bé vào tối ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Ngoài vụ cướp giật trên, Đinh Văn Tiến và Đinh Ngọc Hoàng.
Còn thực hiện một số vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Thanh Sơn và huyện Thanh Thủy. Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ một xe mô tô, ba chiếc điện thoại di động, trong đó có một chiếc iPhone 11 Pro Max.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các lực lượng chức năng vừa giải cứu thành công hai mẹ con sau hơn 5 năm bị bán sang Trung Quốc làm vợ.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn của một người phụ nữ.
Tố cáo Hoàng Thị Lên đã có hành vi lừa bán hai mẹ con chị gái của người phụ nữ trên sang Trung Quốc làm vợ.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 17 tháng 9, các lực lượng đã giải cứu thành công hai mẹ con nạn nhân và đưa về Đắk Lắk đoàn tụ với gia đình.
Tại cơ quan công an, Hoàng Thị Lên khai nhận đầu năm 2018, Lên cùng với Cơ sinh sống tại Trung Quốc đã dụ dỗ đưa hai mẹ con nạn nhân vượt biên bán cho một người đàn ông Trung Quốc với giá là 4.000 nhân dân tệ.